Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Vì môi trường bền vững của kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, là một quốc gia ven biển, nước ta đã có rất nhiều nguồn lợi từ biển.
Chính vì vậy, giữ cho môi trường biển xanh sạch là trách nhiệm của mỗi người dân.
Giải quyết các vấn đề gây ô nhiễm, nâng cao ý thức bảo vệ môi trường biển là mục tiêu quốc gia quan trọng cần được thực hiện.
Chính vì vậy mà từ nhiều năm nay, nhiều hoạt động tích cực trong công tác bảo vệ, giữ gìn vệ sinh môi trường biển.
Đã được các địa phương thực hiện, mang lại những đổi thay cho nhiều bãi biển trên cả nước.
Tuy mới chỉ vào đầu hè, nhưng bãi biển Sầm Sơn, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã thu hút rất đông khách du lịch đến vui chơi nghỉ mát.
Cũng như nhiều khách du lịch khác, em Lê Quỳnh Hương và các bạn cùng lớp đã lựa chọn bãi biển Sầm Sơn làm điểm đến cho kỳ nghỉ hè của mình.
Đây là lần thứ ba Hương đến du lịch tại đây. Tuy nhiên lần này Hương nhận thấy bãi biển đã có nhiều sự thay đổi.
Lần đầu tiên đến đây thì là cũng cách đây khoảng 5 năm rồi ạ, và nó có thay đổi rất là rất là rất là lớn luôn đấy ạ.
Khoảng 5 năm trước đây thì bãi biển nó không được sạch đẹp như này đâu, kiểu cũng không có nhiều nhân viên dọn dẹp vệ sinh rác như này.
Những cái cơ sở vật chất của khách sạn, nhà hàng cũng không phong phú và nhiều.
Thậm chí bây giờ còn thêm có những chốt siêu thị mini này nữa.
khoảng năm năm trước đây thì bãi biển đã có nhiều sự thay đổi
không được như thế này thay đổi rất là nhiều rồi đấy ạ
Môi trường ở đây thì đã cải thiện rất là nhiều rồi đấy ạ.
Ngày trước thì thường cũng không có nhiều những cái nơi vứt rác, xả rác như này.
Xong là cũng không có nhiều nhân công dọn vệ sinh, với lại là cũng do ý thức của mọi người nữa.
Những người dọn vệ sinh trên bãi biển là các nhân viên của công ty cổ phần đô thị và dịch vụ du lịch Sầm Sơn.
Ngoài nhiệm vụ giữ cho cảnh quan đường phố xanh sạch thì giữ gìn.
Không bị ô nhiễm cũng là một phần quan trọng trong công việc của những công nhân này.
Dọc bờ biển có chiều dài gần 5 km, mỗi ngày không kể nắng mưa.
Các chị thay nhau dọn dẹp liên tục từ lúc 3 giờ sáng cho đến 23 giờ tối.
Trước kia đang là thị xã thì là công việc cũng làm như thế thôi.
Nhưng mà từ ngày lên thành phố đến giờ thì là công việc nó bắt buộc mình là phải sạch sẽ hơn và ngăn nắp hơn.
Công việc thì là đi đảm bảo thời gian hơn ngày trước.
Còn bây giờ là nếu mà bãi biển mà không may mà thời tiết mà mưa bão mà rác vào nhiều.
Thì là công ty phải điều động hết tất cả mọi người đi làm để làm sao mà khi mà khách đi tắm là phải có bãi biển để thoải mái cho khách tắm.
Những cái ngày mà cao điểm ngày lễ và khai trương hè đấy thì là lượng rác khách đến rất là nhiều nên lượng rác cũng tăng cường.
Công ty trong những ngày đấy thì là công ty.
Cũng điều động hết tất cả công ty, anh chị em công ty đi làm cùng để đảm bảo là công tác vệ sinh sạch sẽ hơn.
Phương án 1144 ngày 5 tháng 4 năm 2018 của Ủy ban Nhân dân thành phố Sầm Sơn về việc bảo đảm vệ sinh môi trường đô thị Sầm Sơn.
Đã nêu lên những hạn chế còn tồn tại về môi trường như sự tăng lên của rác thải, nước thải sinh hoạt.
Hạ tầng kỹ thuật phục vụ vệ sinh môi trường còn bất cập, thùng rác xuống cấp, hư hỏng.
Vì vậy, công tác bảo vệ môi trường, cảnh quan thiên nhiên được coi là chìa khóa để thành phố phát triển bền vững.
Thông qua đó, triển khai nhiều biện pháp bảo đảm vệ sinh môi trường biển mùa du lịch.
Cái công tác quản lý của Sầm Sơn là cương quyết là dẹp những cái vấn đề mà mất vệ sinh môi trường dưới biển.
Ví dụ là du khách để ăn uống xả rác bừa bãi, rồi nhân dân bán hàng rong.
Đấy là những cái vấn đề mà làm cho môi trường biển bị ảnh hưởng rồi người.
Dân du thuyền về, đi thuyền đánh cá, lưới đánh cá.
Thì tất cả rác thải đều được thu gom theo cái phương án.
Thứ hai nữa là thành phố cũng tăng cường công tác tuyên truyền trên loa truyền thanh ở bãi biển.
Mỗi buổi mà du khách đông thì trên truyền thanh đều người ta có những cái bài viết hoặc là có những cái hướng dẫn cho du khách bỏ rác đúng nơi quy định.
Thứ ba nữa là thành phố bây giờ cũng đang chỉ đạo cho các ban ngành là.
Xử lý rất nghiêm về cái việc vi phạm môi trường.
Tức là tăng cường xử phạt theo cái nghị định 155 của chính phủ.
Và một vấn đề nữa là trong cái đầu tư của thành phố.
Sắp tới thì thành phố sẽ đầu tư cho cái về các thùng gom rác, thùng rác công cộng.
Đầu tư rất là nhiều, đặt dọc bãi biển để cho mà du khách rồi người dân có thể là xả rác đến đâu thì được thu gom đến đấy trong thùng rác luôn.
Đường phố và bãi biển Sầm Sơn đã sạch đẹp hơn nhờ được tăng cường đầu tư trang thiết bị vệ sinh như thùng rác, xe chở rác, xe tuyên truyền.
Tuy nhiên, nếu chỉ có sự nỗ lực của chính quyền và các cơ quan trực tiếp thực hiện thì vẫn chưa đủ để giữ thành phố xanh sạch bền vững.
Ban Thường vụ thì năm 2018 thì xây dựng một cái chỉ thị xây dựng thành phố Sầm Sơn là sáng xanh sạch đẹp.
Trong đó là lồng ghép các cuộc họp chi bộ, cuộc họp tổ dân phố để vận động tuyên truyền đến các hộ dân, các tổ.
trong đó thì năm nay thì có một cái mới hơn so với các năm khác thì chúng tôi là vận động hàng tháng
một sẽ xây dựng một cái buổi tổng vệ sinh trên đại tắc tiền gián nông dân huy bathroom cơ quan sản chức năng trong hàng tháng

Toàn thành phố để làm sao đảm bảo cho cái công tác quản lý môi trường thành phố là được tốt nhất.
Năm 2017, thành phố Sầm Sơn đón 4,2 triệu lượt khách, đạt doanh thu du lịch là 3.065 tỷ đồng.
Sầm Sơn còn được công nhận là một trong năm khu du lịch hấp dẫn nhất cả nước, tạo được lòng tin đối với du khách.
Mùa du lịch năm 2018 mới chỉ bắt đầu và những người công nhân dọn vệ sinh trên bãi biển Sầm Sơn.
Sẽ còn những ngày làm việc vất vả để giữ cho bãi biển Sầm Sơn luôn sạch đẹp.
Câu chuyện về quyết tâm của chính quyền, sự vào cuộc của các cơ quan quản lý và trách nhiệm của người dân.
Trong bảo vệ môi trường biển tại thành phố Sầm Sơn là một ví dụ điển hình cho nỗ lực giữ môi trường biển.
Tại nhiều địa phương trên cả nước. Bởi biển là nguồn sống, là tài nguyên vô giá của Việt Nam.
Tuy nhiên, nỗ lực bảo vệ môi trường biển vẫn còn nhiều hạn chế, xuất phát từ nhận thức của người dân. Cũng.
Những hành động thiếu quyết liệt trong bảo vệ môi trường biển ở nhiều nơi.
Để nâng cao hơn nữa nhận thức của toàn dân về vai trò của biển đối với kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Vừa qua, Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp phát động tuần lễ biển và hải đảo.
Cũng như hưởng ứng Ngày Đại dương Thế giới mùng 8 tháng 6.
Sự kiện đã cho thấy, ngoài vai trò của các tầng lớp nhân dân, chiến sĩ, thì thanh niên cũng là lực lượng nòng cốt.
Đóng góp một phần không nhỏ trong việc bảo vệ môi trường biển và hải đảo, cũng như chủ quyền đất nước.
Với tinh thần tất cả vì biển, hải đảo thiêng liêng của Tổ quốc, các bạn trẻ thanh niên tham dự tọa đàm hôm nay.
Cần xác định rõ vai trò và trách nhiệm của mình trong sự nghiệp phát triển bền vững và bảo vệ chủ quyền biển hải đảo.
Tuần lễ biển và hải đảo, Ngày Đại dương Thế giới năm 2018 với chủ đề.
Cùng chung tay giữ màu xanh của biển, nhằm kêu gọi cộng đồng có trách nhiệm bảo vệ môi trường biển.
Khuyến khích các giải pháp cho vấn đề ô nhiễm rác thải nhựa và ngăn chặn rác thải nhựa trên biển.
Để bảo vệ hệ sinh thái và sức khỏe đại dương, mang lại giá trị bền vững cho phát triển kinh tế và chủ quyền đất nước.
Cũng trong chương trình phát động tuần lễ biển và hải đảo, hơn 300 đoàn viên thanh niên thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ lực lượng quân đội, công an, thợ mỏ đã đồng loạt ra quân, triển khai chiến dịch dọn sạch biển.
Tại Bến Do, thành phố Cẩm Phả và tham gia trồng 300 cây phi lao chắn sóng, gió.
Những hoạt động thiết thực này sẽ được duy trì thường xuyên.
Để mà duy trì cái việc thực hiện vệ sinh môi trường thường xuyên này.
Thì trước hết thì chúng tôi nhận thức là phải cần tiếp tục tuyên truyền giáo dục tư tưởng trong đoàn viên thanh niên.
Và tiếp tục tuyên truyền trong toàn dân.
Và việc bảo vệ môi trường thì không chỉ của riêng đoàn viên thanh niên mà cần phải có tất cả sự chung tay của các cấp các ngành.
Và đặc biệt là người dân ở trên địa bàn để cùng chung tay thực hiện được.
Trong tuần lễ phát động này thì tôi cảm thấy đây là một việc rất là cao cả và có lợi.
Không chỉ về mặt phía về vệ sinh môi trường, đảm bảo cho vệ sinh môi trường.
Mà đó còn đảm bảo ý thức của con người trong suốt thời gian dài.
Vì hiện nay việc ô nhiễm môi trường xảy ra rất là nhiều.
Mà đặc biệt là với những nơi mà có biển, ven biển như ở Quảng Ninh.
Thì việc vệ sinh môi trường hàng ngày không chỉ trong một ngày như ngày phát động ngày hôm nay.
Mà trong suốt quá trình dài thì nó còn đem lại những lợi ích không chỉ giữ cho vệ sinh môi trường ở đây.
Mà còn đem lại ý thức cho các bạn để đảm bảo cho các bạn sau này không chỉ giữ vệ sinh môi trường biển.
Mà còn ở khắp mọi nơi xung quanh chúng ta sống.
Chính ý thức của mỗi người dân, mỗi bạn trẻ, mỗi chiến sĩ.
Sẽ góp phần giữ cho biển Việt Nam được xanh, sạch.
Đẹp. Và đó cũng là nguồn động viên tinh thần cho những người công nhân.
Hàng ngày dọn rác, giữ cho biển sạch đẹp.
Lễ phát động như thế này là rất là có ý nghĩa, thiết thực và sẽ giúp được chúng tôi gọi là nâng cao tinh thần trách nhiệm hơn và để cho người dân và những khu chợ sẽ có ý thức. Nếu như mà mỗi người có ý thức chung tay lên thì là công việc nó sẽ vệ sinh nó sẽ sạch sẽ hơn. Nếu mà du khách mà họ có ý thức tốt thì chị em chúng tôi là cũng cảm thấy là thoải mái và là yên tâm.
Nhưng mà nếu mà du khách mà thải rác ra nhiều mà không có ý thức.
Thì về phần chúng tôi đi làm thì cũng chỉ mong rằng là người dân và du khách.
Cố gắng là sạch sẽ hơn nữa để chị em chúng tôi đảm bảo được công tác vệ sinh sạch sẽ và không bị áp lực nhiều.
Sự chung tay vì màu xanh của đại dương sẽ góp phần thực hiện thắng lợi chiến lược biển Việt Nam.
Đến năm 2020, đưa nước ta trở thành quốc gia mạnh về biển, làm giàu từ biển.
Vâng, chỉ từ ý thức và hành động của chính mỗi chúng ta cùng chung tay bảo vệ và giữ gìn.
Thì môi trường biển của nước ta nói riêng và đại dương nói chung sẽ được cải thiện và trở nên xanh sạch hơn.
Thưa quý vị và các bạn, những năm qua nhiều hộ dân trên địa bàn phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình.
Phải chịu cảnh sống chung với ô nhiễm môi trường từ dòng sông Đoan Túc.
Những ngôi nhà của các hộ dân ở hai bên bờ sông luôn trong tình trạng đóng kín cửa.
Vì không chịu nổi mùi hôi thối của con sông.
Phóng viên của chương trình Vì môi trường bền vững đã có mặt tại địa phận xã Tiền Phong.
Nơi con sông Đoan Túc chảy qua để ghi nhận hiện trạng này.
Theo phản ánh của người dân thì tình trạng ô nhiễm tại sông Đoan Túc đã kéo dài hơn một chục năm nay.
Và gây ảnh hưởng không.
Nhỏ đến cuộc sống của rất nhiều hộ dân dọc theo hai bên bờ sông.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Bình, sông Đoan Túc thuộc hệ thống thoát nước thành phố.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố Thái Bình quản lý.
Điểm đầu là cống Nhân Thanh, trải qua các tổ dân phố của phường Tiền Phong, cụm công nghiệp Phong Phú.
Đây là nguồn tiếp nhận nước thải sinh hoạt của nhân dân phường Tiền Phong.
và nước thải của một số cơ sở sản xuất đang hoạt động trong cụm công nghiệp Phong Phú.
Chưa đấu nối về khu trung chuyển nước thải cụm công nghiệp.
Các cơ sở này chưa xử lý nước thải đạt quy chuẩn môi trường theo quy định ra sông Đoan Túc.
Chính vì vậy mà theo quan sát trực tiếp của phóng viên, nước sông luôn có màu đen kịt.
Tuy hai bên bờ đã được kè lại, nhưng do nước sông quá ô nhiễm nên tình trạng này vẫn không được cải thiện.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững phát sóng 10 giờ sáng thứ Bảy hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ tháng hành động vì môi trường, nhiều hoạt động nâng cao nhận thức về môi trường đã được tổ chức tại nhiều nơi, hướng đến mọi lứa tuổi.
Vừa qua, Trung tâm Sống và Học tập vì Môi trường và Cộng đồng đã phối hợp cùng Trung tâm Văn hóa Pháp thực hiện chương trình Hít hít thở thở, không khí sạch đâu rồi.
Để những người tham gia hiểu hơn về sự nguy hại của ô nhiễm không khí nói riêng, ô nhiễm môi trường nói chung và tầm quan trọng của việc giữ gìn vệ sinh môi trường.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi đến với hoạt động bổ ích này.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã thu thập dữ liệu không khí từ hơn 4.300 thành phố và 108 quốc gia trong giai đoạn năm 2008 đến năm 2015.
Kết quả được công bố cho thấy mỗi năm thế giới có 7 triệu người chết vì ô nhiễm không khí, chủ yếu là do các bệnh về phổi và tim mạch.
Hiện nay, cứ 10 người trên hành tinh lại có 9 người hít thở không khí có nồng độ ô nhiễm cao.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng cho biết, mỗi năm có đến 2 triệu trẻ em tử vong vì các bệnh nhiễm khuẩn hô hấp cấp. Trong đó,

Cũng đưa ra dự tính mỗi năm có khoảng từ 3 đến 5% trẻ em trên toàn thế giới sinh ra bị khuyết tật bẩm sinh, mà nguyên nhân chính là do ô nhiễm môi trường.
Tại Việt Nam, ô nhiễm không khí đã và đang trở thành vấn đề đáng báo động.
Tuy nhiên, đối tượng trẻ nhỏ là đối tượng dễ bị ảnh hưởng nhất bởi ô nhiễm, lại chưa được quan tâm giáo dục về ô nhiễm không khí cũng như ô nhiễm môi trường.
Trước thực tế đó, Trung tâm Sống và Học tập vì môi trường và cộng đồng Live and Learn.
Đã phối hợp với Trung tâm Văn hóa Pháp L'Espace tại Hà Nội lần đầu tiên tổ chức chương trình Hít hít thở thở, không khí sạch đâu rồi.
Đây là chương trình nằm trong khuôn khổ hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới mùng 5 tháng 6 và tháng hành động vì môi trường năm.
2018. Tôi nghĩ rằng là mình không nên nghĩ rằng là trẻ thì chỉ biết những cái thứ ít ít mà hay là bản thân, ví dụ như bản thân cá nhân của tôi khi mà tôi sang Nhật, những nước như Nhật Bản chẳng hạn.
Thì tôi đã thấy là trẻ mầm non đã được đi thăm những cái bảo tàng.
Và nghe về những câu chuyện về ô nhiễm, về những cái khủng hoảng, về những cái câu chuyện về hóa chất công nghiệp chẳng hạn.
Thì bất cứ một cái lứa tuổi nào, nếu như chúng ta chọn được những cái phương cách, chọn được cái phương pháp phù hợp thì chúng ta đều có thể thực hiện được.
Và chúng ta cũng không thể nào mặc định về độ tuổi hay là mặc định là khu vực công hay khu vực tư.
Cái quan trọng là người lớn có sẵn sàng tạo ra một cái môi trường học hỏi, người lớn có sẵn sàng chia sẻ với trẻ về những cái vấn đề mà chúng ta đang bị đối mặt và chúng ta cũng đang không tìm cách để xử lý được nó. Những kiến thức về môi trường đã được đơn.
Tổ chức lồng ghép vào các trò chơi, câu đố sôi động và những đoạn phim ngắn.
Trải qua các phần thi, 18 đội thi gồm trẻ em và người lớn sẽ hiểu hơn về những kiến thức khoa học gần gũi, thân thuộc xung quanh ta, như không khí chúng ta đang hít thở có sạch không, rác đi đâu thế, làm cách nào để tái chế rác, bụi PM 2.5 là gì.
Con được biết thêm một vài thông tin bổ ích về các cái loại bụi ạ.
Tuy con có tìm hiểu trước nhưng mà đến đây thì các cô chú đã mở mang cho con thêm.
Được nhiều các cái kiến thức liên quan đến nó ạ. Với cả là.
Đến các cái này thì bọn con có thể được trải nghiệm rất là nhiều.
Qua chương trình Hít hít thở thở, không khí sạch đâu rồi lần này, đơn vị tổ chức kỳ vọng các em nhỏ và gia đình sẽ học hỏi được thêm nhiều kiến thức về môi trường.
Qua đó, các em sẽ dần hình thành những thói quen sinh hoạt và hành động cụ thể để bảo vệ bản thân, gia đình và môi trường sống trước tình trạng ô nhiễm môi trường hiện nay. Những hành động vì môi trường dù lớn hay nhỏ nhưng chỉ cần được thực hiện thì đều sẽ giúp cho môi trường quanh chúng ta trở nên trong lành hơn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.